Trong sáng nay ngày 11 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức lễ khánh thành công trình cầu cạn đoạn Mai Dịch, Nam Thăng Long thuộc đường vành đai 3 thành phố Hà Nội.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng, góp phần giải quyết tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Khu vực phía Tây của thủ đô Hà Nội, qua đó tạo động lực phát triển kinh tế văn hóa xã hội của các khu vực này.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Và đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới dự và cắt băng khánh thành công trình.
Dự án cầu cạn đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long sử dụng nguồn vốn vay ODA của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Với tổng mức đầu tư hơn 5.300 tỷ đồng, chiều dài gần 5,4 km.
Dự án do Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải làm đại diện chủ đầu tư.
Liên danh các nhà thầu Nhật Bản và Việt Nam tổ chức thi công.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đánh giá cao những nỗ lực trong công tác giải phóng mặt bằng.
Khắc phục khó khăn, đẩy nhanh tiến độ công trình, bảo đảm chất lượng.
Tôi yêu cầu ngành giao thông vận tải thành phố Hà Nội và các tỉnh thành nỗ lực phấn đấu để xây dựng, đưa vào sử dụng nhanh, an toàn, đảm bảo chất lượng và hiệu quả nhiều công trình hơn nữa trong xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông. Bởi đây là khâu đi đầu đột phá, góp phần vô cùng quan trọng để đẩy nhanh tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Dự án sau khi hoàn thành đưa vào khai thác sẽ kết nối thông suốt theo tiêu chuẩn đường cao tốc từ cầu Phù Đổng đến cầu Thăng Long.
Đồng thời tạo nên tuyến liên kết với sân bay quốc tế Nội Bài, các tuyến quốc lộ 1.
Cao tốc Hà Nội Thái Nguyên, Hà Nội Bắc Giang, Hà Nội Hải Phòng, Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình và Đại lộ Thăng Long.
Trong tương lai, khi khu vực đô thị trung tâm Hà Nội được phát triển mở rộng.
Cả tuyến đường vành đai 3 hoàn chỉnh sẽ là trục giao thông đường bộ chính yếu liên kết các cụm đô thị lớn của thành phố Hà Nội.
Cũng như khu vực hai bên sông Hồng, tạo nên trục không gian cảnh quan của thủ đô.